Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam vừa ứng dụng kỹ thuật Rotablator, khoan cắt mảng xơ vữa để điều trị thành công cho một số bệnh nhân tại bệnh viện bị tổn thương vôi hóa nặng ở động mạch vành.
Được biết, đây là những trường hợp can thiệp mạch vành đầu tiên tại khu vực miền Trung Tây Nguyên, được hỗ trợ bởi kỹ thuật Rotablator, khoan cắt mảng xơ vữa, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Bệnh nhân Võ Thị Luận, chú xã Nghĩa Thắng, huyện Đắk Rờ Lấp, tỉnh Đắk Nông, là một trong ba bệnh nhân được hỗ trợ bởi kỹ thuật khoan cắt mảng xơ vữa và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.